Để phát huy tiềm năng đưa thành phố Hồ Chí Minh trở thành điểm sáng về du lịch của thế giới.
Sở Du lịch đã phát triển dự án trạm thông tin và hỗ trợ khách du lịch.
Nhằm cung cấp những thông tin bổ ích, đầy đủ về hoạt động du lịch của thành phố tới du khách.
Chương trình là cơ hội để Sở Du lịch Tp Hcm tiếp tục nâng cao năng lực quảng bá.
Thu hút du khách cũng như làm phong phú hơn những hoạt động văn hóa văn nghệ.
Đây cũng là dịp để quảng bá trạm thông tin và hỗ trợ khách du lịch.
Dự án được thực hiện bởi Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến nay, hệ thống các trạm thông tin và hỗ trợ khách du lịch đã được mở rộng.
Tại các điểm thu hút khách du lịch trên địa bàn thành phố.
Cụ thể như sau: hai trạm thông tin và hỗ trợ khách du lịch.
Công viên 23 tháng 9 và công viên Bến Bạch Đằng.
Hai quầy thông tin và hỗ trợ khách du lịch ga Sài Gòn và Dinh Thống Nhất.
Hệ thống trạm thông tin và hỗ trợ khách du lịch là nơi tiếp nhận.
Phối hợp xử lý các vấn đề liên quan đến an ninh du lịch.
Tư vấn thông tin cần thiết về điểm đến, chương trình du lịch.
Cung cấp miễn phí bản đồ, ấn phẩm du lịch đa ngôn ngữ cho du khách.
Trong năm 2019, tổng số khách du lịch đến với hệ thống các trạm và quầy thông tin.
Và hỗ trợ khách du lịch đạt hơn 60 lượt khách trên một năm.
Tăng gần hai lần so với năm hai nghìn mười.
Năm 2018 đạt 36.000 lượt khách trên một năm.